Trong bối cảnh Omicron vẫn đang tạo làn sóng lây nhiễm tại nhiều quốc gia.
Tổng giám đốc WHO Tedros cảnh báo rằng virus SARS-CoV-2 đang có điều kiện lý tưởng.
Để phát sinh biến thể mới và kêu gọi thế giới tiếp tục đoàn kết trong chống Covid-19.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cảnh báo rằng.
Sẽ rất nguy hiểm nếu mọi người cho rằng biến thể Omicron là dấu hiệu cho thấy.
Đại dịch COVID-19 đang đi đến hồi kết.
Thật nguy hiểm nếu cho rằng Omicron sẽ là biến thể cuối cùng.
Và chúng ta đang ở trong giai đoạn cuối cùng của đại dịch.
Ông Tedros phát biểu trong cuộc họp ban điều hành của WHO, theo hãng tin Reuters.
Theo ông Tedros, trái với suy nghĩ trên, hiện trên toàn thế giới có những điều kiện.
Rất lý tưởng cho sự xuất hiện của nhiều biến thể mới.
Đồng thời khuyến khích các quốc gia tiếp tục tập trung sức lực để đánh bại đại dịch.
Kéo dài hơn 2 năm với gần 6 triệu người chết.
Tình hình đại dịch trên toàn thế giới đang có nhiều dấu hiệu khả quan.
Khi biến thể Omicron với tốc độ lây lan siêu nhanh khiến tổng số ca nhiễm trên toàn cầu tăng vọt.
Lên gần 350 triệu ca, song lại có ít độc lực hơn và ít nguy cơ dẫn đến bệnh nặng, tử vong hơn.
Bên cạnh đó, kết hợp cùng với số lượng lớn người được tiêm vaccine ngừa COVID-19 đầy đủ.
Nhiều nơi trên thế giới đang có niềm tin rằng đại dịch sẽ sớm kết thúc.
Tuy vậy, Tổng Giám đốc WHO vẫn đề nghị người dân trên.
Toàn thế giới tiếp tục giữ kỷ luật và đoàn kết trong việc chống lại đại dịch COVID-19.
Đại dịch COVID-19 đang bước sang năm thứ ba và chúng ta đang ở một thời điểm quan trọng.
Chúng ta phải làm việc cùng nhau để đưa giai đoạn gây cấn này của đại dịch kết thúc.
Chúng ta không thể để nó tiếp tục kéo dài.
Lẩn quẩn giữa vô vàn sự hoảng loạn và lơ là, ông Tedros nói.
Theo ông, các quốc gia phải tối đa hóa các chiến lược và công cụ phòng chống dịch đã có sẵn.
Chẳng hạn như tiếp tục xét nghiệm tầm soát và tiêm chủng vaccine cho dân.
để tình trạng khẩn cấp về sức khỏe toàn cầu kết thúc vào năm nay.
Anh đã xác định trình tự gen của 426 trường hợp nhiễm BA2.
UKHSA cho biết dù còn chưa chắc chắn về tầm quan trọng của những thay đổi đối với bộ gen của virus.
Phân tích ban đầu cho thấy tốc độ phát triển tăng lên so với dòng Omicron ban đầu là BA1, theo Reuters.
UKHSA cho biết 40 quốc gia đã báo cáo BA2.
Phần lớn ở Đan Mạch, Ấn Độ, Anh, Thụy Điển và Singapore.
Ở Đan Mạch, BA2 đã phát triển nhanh chóng, chiếm 20% tổng số ca COVID-19 trong tuần cuối cùng của năm 2021.
Tăng lên 45% vào tuần thứ hai của năm 2022.
Ander Fomgas, nhà nghiên cứu tại Viện Huyết thanh Stanton SSI cho biết.
Ông vẫn chưa có lời giải thích chính xác về sự phát triển nhanh chóng của dòng phụ này.
Có thể chủng này đang kháng lại khả năng miễn dịch cộng đồng.
Điều này cho phép nó lây nhiễm nhiều hơn.
Chúng tôi chưa biết.
Ông nói với đài truyền hình TV2 và bổ sung thêm rằng có khả năng những người nhiễm BA1 không được miễn dịch và nhiễm BA2 ngay sau đó.
Đó là một khả năng.
Chúng ta có thể trải qua hai đỉnh của dịch bệnh này, ông dự đoán.
Phân tích ban đầu của SSI của Đan Mạch thực hiện cho thấy không có sự khác biệt về tỷ lệ nhập viện giữa BA2 và BA1.
Tiến sĩ Meera Chand, giám đốc phụ trách đối phó sự cố tại UKHSA.
Cho biết bản chất của virus là tiến hóa và đột biến, vì vậy chúng ta có thể tiếp tục chứng kiến các biến chủng mới xuất hiện.
Việc giám sát bộ gen liên tục cho phép chúng ta phát hiện chúng và đánh giá liệu chúng có đáng quan tâm hay không, bà nói.
Theo báo Guardian, ba nghiên cứu trên nằm trong số những nghiên cứu đầu tiên tại Mỹ xem xét về tác động của liều tăng cường đối với biến thể Omicron dễ lây lan.
Hiện đang chiếm 99% ca bệnh mới tại nước này.
Nhìn chung, các nghiên cứu cho thấy.
Liều tăng cường giúp bảo vệ tốt chống lại việc mắc bệnh và bệnh có triệu chứng.
Người từ 50 tuổi trở lên được hưởng lợi nhiều nhất từ liều tăng cường bằng vaccine của hãng Pfizer hoặc Moderna.
Sự bảo vệ chống mắc bệnh và nhập viện đối với biến thể Omicron là cao nhất với những người đã tiêm tăng cường.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc CDC cho biết.
Ngoài ra, như đã được chứng minh tại những nước khác.
Các nghiên cứu tại Mỹ cũng cho thấy liều tăng cường bảo vệ tốt trước biến thể Delta hơn biến thể Omicron.
Vốn có nhiều đột biến trên gai protein hơn, giúp virus có khả năng lẩn tránh miễn dịch có được nhờ tiêm chủng hoặc từng mắc COVID-19.
2 năm qua, các phi công của hãng hàng không Cathay Pacific đã kiệt sức và chán nản khi phải làm việc.
Tại một trong những nơi có quy định kiểm dịch nghiêm ngặt nhất thế giới.
Từng được coi là môi trường làm việc đáng mơ ước.
Hãng hàng không Cathay Pacific có trụ sở tại Hồng Kông lại đang phải đối mặt với tình trạng nhân viên sa sút tinh thần nghiêm trọng.
Số lượng nhân viên nộp đơn xin nghỉ việc đã tăng vọt khi họ phải.
Trải qua quãng thời gian tự cô lập quá lâu vì quy định giãn cách.
Chia sẻ với CNN, một phi công giấu tên từng làm việc tại Cathay cho biết.
Mất tinh thần là mất tất cả. Tất cả nhân viên chúng tôi luôn trong trạng thái nóng nảy, mất kiểm soát.
Giống như hầu hết các hãng hàng không khác, Cathay Pacific CPK.
Chịu ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch COVID-19 khi hoạt động du lịch trên khắp thế giới bị đình trệ vào năm ngoái.
Hãng buộc phải cắt giảm đáng kể lịch bay của mình.
Hậu đại dịch, lượng hành khách tăng nhanh trở lại, có thời điểm tăng đến 99.
Nhưng hãng lại phải đối diện với thách thức chưa từng thấy.
Hồng Kông hiện là những nơi hiếm hoi ở châu Á vẫn áp dụng chính sách Zero Covid.
Điều này có nghĩa là phần lớn Hồng Kông sạch bóng COVID-19.
Nhưng thời gian cách ly ở thành phố này cũng lâu nhất thế giới.
Sự xuất hiện của biến thể mới Omicron gần đây càng khiến cho những chính sách kiểm soát dịch.
Có khả năng sẽ được siết chặt hơn.
Điều này làm dấy lên.
Tranh cãi liệu chính sách Zero Covid có kìm hãm sự phát triển của Hồng Kông hay không.
Khi thế giới dần đang sống chung với dịch.
Cựu phi công của Cathay cho biết.
Ông đã nói chuyện với bốn đồng nghiệp vừa nghỉ việc cùng ngày.
Và được biết rất nhiều đồng nghiệp của mình đã phải tìm gặp bác sĩ tâm lý.
Trả lời CNN, đại diện hãng hàng không Cathay cho hay.
Chỉ trong 10 tháng năm 2021, tỷ lệ xin nghỉ việc đã ngang bằng với số lượng nghỉ việc trong lịch sử.
Sau bao lâu F0 không còn khả năng phát tán nCoV?
Đây là câu hỏi thường trực.
Với nhiều F0 khi muốn gặp lại bạn bè, người thân.
Họ thắc mắc nên tự cách ly trong bao lâu để đảm bảo không còn khả năng lây nhiễm cho người khác.
Tại Mỹ, giới chức y tế cho phép hầu hết người nhiễm nCoV chấm dứt thời gian cách ly.
Sau 5 ngày mà không cần làm xét nghiệm covid mười chín.
Điều này trái ngược với Anh, nơi người mắc COVID-19 có thể được ra ngoài vào ngày thứ sáu.
Với điều kiện có kết quả test âm tính trong 2 ngày cách ly cuối cùng và không bị sốt.
Nếu không có kết quả xét nghiệm, họ phải đợi đủ 10 ngày cách ly.
Tuy nhiên, một số chuyên gia về dịch tễ ở Anh, Mỹ đều cảnh báo.
Hướng dẫn cách ly không tuân theo khoa học có nguy cơ khiến cho bệnh nhân vô tình lây lan ncov tại nơi làm việc.
Trường học, nhất là khi họ chưa làm xét nghiệm.
Giáo sư Robert Wachter, trưởng khoa Y Đại học California San Francisco.
Từng chia sẻ trên Twitter ngày 14 tháng 1 về việc con trai của ông có kết quả test dương tính vào ngày thứ 10.
Nếu không làm xét nghiệm, cậu sẽ quay trở lại làm việc ngay sau đó một ngày.
Theo dữ liệu của Cơ quan An ninh Y tế Anh.
Ước tính gần 35% F vẫn còn nguy cơ lây nhiễm sau 5 ngày kể từ thời điểm khởi phát triệu chứng.
Hoặc có kết quả xét nghiệm dương tính.
Nếu bệnh nhân có kết quả xét nghiệm nhanh âm tính vào ngày thứ năm và thứ sáu cách ly.
Nguy cơ lây nhiễm là 7, sau 10 ngày con số này giảm xuống 5.
Giáo sư miễn dịch học phân tử Gary McLean, Đại học London Metropolitan, trả lời phỏng vấn của Insider.
Những người mắc COVID-19 vẫn có khả năng lây nhiễm vào thời điểm 2 ngày trước và sau 10 ngày kể từ khi có triệu chứng.
Miễn dịch và tải lượng virus của mỗi bệnh nhân có thể xác định thời gian họ còn khả năng lây nhiễm virus.
Mỗi người lại có thông số khác nhau, vị chuyên gia cho biết.
Ngoài ra, các ước tính nói trên đều không áp dụng cho biến chủng Omicron.
Theo nhà virus học, giáo sư Lauren Young, Đại học Warwick.
Tại thời điểm công bố dữ liệu, không có nhiều thông tin về độc lực của Omicron so với biến chủng khác.
Do đó, họ không thể dự đoán chính xác khả năng lây nhiễm của người nào đó khi nhiễm biến chủng này.
Nghiên cứu khác từ Đại học Exeter.
Được công bố trên tạp chí International Journal of Infectious Disease.
Phát hiện 13% trong số 176 người có các hạt virus còn khả năng lây nhiễm ở ngày thứ 10.
Nghiên cứu được thực hiện trước khi Omicron trở thành biến thể phổ biến nhất trên toàn cầu.
Trong khi đó, các chuyên gia từ trường vệ sinh và y học nhiệt đới London cho biết.
Nguy cơ lây nhiễm cho người khác của các F gần như giảm xuống bằng không.
Nếu họ có ít nhất hai lần xét nghiệm COVID-19 liên tục cho kết quả âm tính.
điều này không phù hợp với các hạt virus
Số ngày sau khi có xét nghiệm dương tính.
Ngoài dữ liệu nói trên, một số công trình nghiên cứu khác từ Nhật Bản, Mỹ.
Cũng đưa ra khả năng lây nhiễm của người nào đó khi nhiễm biến thể Omicron theo thời gian.
Một nghiên cứu trên 21 người ở Nhật Bản cho thấy.
Các bệnh nhân đã được tiêm vaccine COVID-19 khi nhiễm biến chủng Omicron.
Và phải nhập viện có nồng độ virus cao nhất vào ngày thứ ba đến thứ sáu.
Sau khi có xét nghiệm dương tính hoặc khởi phát triệu chứng.
Sau 10 ngày, họ không còn tìm thấy các hạt virus gây lây nhiễm.
Nghiên cứu ban đầu từ Mỹ cho thấy cả hai trường hợp nhiễm Omicron và Delta.
Đều có khả năng lan truyền virus kéo dài khoảng 10 ngày.
Ngoài ra, người nhiễm Omicron có mật độ hạt virus đạt đỉnh thấp hơn.